Thưa quý vị, trong hôm nay và ngày mai tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn phổ biến là ít mưa và có nắng hành với mức nhiệt độ là 12 hai mươi hai độ.
Sau đó từ chiều tối mai, do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh.
Thì nền nhiệt độ tại đây sẽ giảm mạnh khoảng từ 2 cho đến 3 độ mỗi ngày.
Trời rét đậm rét hại, thậm chí vùng núi cao có nơi còn xảy ra băng giá và sương muối.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là ít mưa và có nắng hanh với mức nhiệt cao nhất là 19 hai mươi hai độ.
Sau đó cũng từ chiều tối ngày mai, khi không khí lạnh được tăng cường mạnh.
Thì nền nhiệt độ tại khu vực này sẽ giảm sâu trong 2 ngày tiếp theo.
Dự báo tiết trời sẽ rét buốt còn có khả năng kéo dài.
Nên quý vị và các bạn cần lưu ý là mặc đủ ấm để đảm bảo sức khỏe.
Tại các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thời tiết trong ngày hôm nay và ngày mai cũng chỉ có mưa vài nơi.
Ban ngày có nắng, trời ở ngưỡng rét tại khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Từ khoảng chiều tối và đêm mai thì do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông.
Khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa trở lại.
Có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Cùng với đó, nền nhiệt độ trên khu vực cũng sẽ giảm nhẹ.
Trời rét đậm vào lúc đêm và sáng ở phần phía bắc của Trung Bộ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Cũng phổ biến là ít mưa.
Nhưng từ chiều tối mai, khi chịu tác động của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt trên khu vực này cũng sẽ giảm nhẹ và giao động ở mức là 16 đến 29 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới.
Về chiều tối cũng có thể xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Do nhiễu động gió đông từ biển dịch chuyển vào.
Sau đó từ ngày 18 thì mưa hầu như chỉ còn ở diện vài nơi.
Vào ban ngày thì trời nắng, nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng.
Là 24 đến 27 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng chỉ có mưa rào nhẹ giải rác vào lúc chiều tối.
Và từ ngày 18 thì mưa sẽ giảm hẳn xuống ở diện vài nơi.
Ban ngày khu vực này còn nắng nhẹ.
Với nhiệt độ ngày đêm là từ.